Chiều nay tại Hà Nội, Bệnh viện 19 tháng 8 long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 68 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Nhằm chia sẻ những kỷ niệm, kinh nghiệm trong quá trình hành nghề y, định hướng phát triển của bệnh viện trong thời gian tới.
Tại buổi lễ, đội ngũ cán bộ, nhân viên y tế của bệnh viện đã ôn lại truyền thống 68 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Lắng nghe thư Bác Hồ gửi đến ngành y tế.
Bên cạnh đó là chương trình ca múa nhạc do đội ngũ y bác sĩ biểu diễn và tổng kết các hoạt động của bệnh viện trong thời gian qua.
Năm 2022, bệnh viện đã ghép thận thành công ca thứ 29 và 30, triển khai thành công và áp dụng thường xuyên các kỹ thuật khó như ECMO, PICCO.
Tiêu huyết khối động mạch phổi, hạ thân nhiệt chỉ huy, can thiệp đặt stent động mạch chủ.
Nhiều bệnh nhân đã được cứu sống thần kỳ nhờ sự can thiệp kịp thời và hiệu quả của đội ngũ y tế Bệnh viện 198.
Bệnh viện đã nhận được rất nhiều thư khen, thư cảm ơn của bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Năm 2023, Bệnh viện 198 tiếp tục chú trọng công tác cấp cứu, khám chữa bệnh, nâng cao chất lượng chuyên môn.
Kỹ năng giao tiếp, quy tắc ứng xử của cán bộ nhân viên, hướng tới sự hài lòng của người bệnh.